Cơ quan công an đã thu giữ được 4 xe máy và đang tiếp tục điều tra làm rõ các vụ trộm do bọn chúng gây ra.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gây lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình trên, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã khám phá nhanh nhiều vụ trộm cắp, kịp thời thu lại tài sản trả lại cho nạn nhân.
Cho đến bây giờ, anh Tống Thanh Hoàng, xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi không thể ngờ rằng mình được nhận lại số tiền 450 triệu đồng đã bị mất.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2015, anh Tống Thanh Hoàng phát hiện bị mất số tiền 450 triệu đồng để trong cốp xe ô tô.
Anh đã đến trình báo sự việc tại công an huyện Tư Nghĩa.
Với tinh thần cương quyết đấu tranh với tội phạm, sau thời gian điều tra, Công an huyện Tư Nghĩa đã bắt đối tượng Lê Công Hòa ở thôn An Hội Bắc, xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Là thủ phạm chính trong vụ án.
Các đồng chí anh em chiến sĩ trong đội cảnh sát hình sự huyện Tư Nghĩa làm việc một cách rất là nhanh chóng để trả lại tiền của tôi.
Cuối năm 2015, trên địa bàn xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi xảy ra vụ đột nhập vào nhà dân lấy trộm xe máy.
Nạn nhân là ông Bùi Tá Phú, người ở địa phương.
Sau khi nhận tin báo.
Công an xã Nghĩa Trung phối hợp công an huyện Tư Nghĩa triển khai các biện pháp rà soát, xác minh đối tượng.
Qua đó, lực lượng công an đã làm rõ thủ phạm vụ trộm xe máy của ông Phú là Lương Quốc Anh Việt, 19 tuổi.
Trú tại thị trấn La Hà và Nguyễn Tiến Dũng, 22 tuổi, trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa.
Ngoài công tác xác minh và điều tra đó thì công an xã đã tập trung vào cái biện pháp là tuần tra ban đêm trên các tuyến trọng điểm.
Và trong đó cũng nhờ đấy mà công an xã đã thu giữ được chiếc xe mà vừa rồi.
Trước đó, ngày 17 tháng 2, tại khu vực suối Mơ thuộc xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Đối tượng Phạm Của đã trộm túi xách của hai nạn nhân nữ có tổng tài sản trị giá trên 20 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Công an huyện Tư Nghĩa đã kịp thời điều tra, tổ chức vây bắt đối tượng Phạm Của chỉ trong 3 giờ gây án.
Đề nghị nhân dân trong thời gian đến thì chúng ta phải nêu cao cái tinh thần cảnh giác nhằm là bảo vệ cái tài sản của mình.
Và góp phần đấu tranh chống các loại tội phạm, mà đặc biệt là tội phạm trộm cắp.
Có những thông tin về nó liên quan đến tội phạm trộm cắp thì đề nghị nhân dân là kịp thời cung cấp cho cơ quan điều tra.
Việc lực lượng công an nhanh chóng triệt phá bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản đã góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân, được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định bắt tạm giam đối với Phạm Xuân Nguyên Đức.
Trú tại 62 đường Lê Thánh Tôn, phường Thuận Thành, thành phố Huế, có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2015, Phạm Xuân Nguyên Đức sử dụng mạng xã hội Facebook để làm quen với các cô gái trên mạng.
Đức giới thiệu mình là cán bộ công an để dễ chiếm lòng tin của các cô gái.
Chỉ trong thời gian ngắn, Đức đã hẹn hò với một cô gái và mượn 6 triệu đồng tiền mặt với các lý do đi công tác và giải quyết việc cá nhân.
Sau đó, Đức tiếp tục làm quen với một nạn nhân khác và mượn số tiền là 2.500.000 đồng.
Thấy Đức không trả tiền nên hai nạn nhân đã làm đơn trình báo lên công an tp Huế.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hưng Yên liên tiếp xảy ra các vụ việc đe dọa tống tiền để cưỡng đoạt tài sản.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hưng Yên đã tăng cường các biện pháp điều tra làm rõ các đối tượng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an kịp thời bắt quả tang đối tượng Trương Thị Thảo, sinh năm 1995.
Là sinh viên trường Cao đẳng Sư phạm Hưng Yên đang có hành vi cưỡng đoạt tài sản của nạn nhân để chiếm đoạt trên 20 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 2 năm 2016, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thu Trang.
Sinh năm 1997, ở xã Hồng Quang, huyện Ân Thi.
Về việc bị Trương Thị Thảo nhắn tin đe dọa, yêu cầu mang 40 triệu đồng và các trang sức bằng vàng cho mình.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Thị Thảo.
Đang nhận của Nguyễn Thu Trang số tiền 20 triệu đồng cùng nhiều loại dây chuyền vàng với số lượng gần 2 cây vàng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào năm 2012, Thảo đang học lớp 11 trường Trung học phổ thông Tiên Lữ.
Cùng một số bạn bè đến gặp Trang đang theo học lớp 9 tại trường trung học cơ sở Hồng Quang.
Thảo tự đặt chuyện là Trang đánh em của bạn mình và đe dọa đưa tiền cho đối tượng, nếu không sẽ mách với mẹ Trang.
Sợ gia đình biết chuyện nên Trang nhiều lần lấy trộm tiền vàng của gia đình đưa cho Thảo.
Đến ngày 28 tháng 2 năm 2016, đối tượng Thảo tiếp tục nhắn tin đe dọa, yêu cầu đưa 40 triệu đồng và trang sức bằng vàng cho mình.
Sau khi bị mất quá nhiều tiền và lo lắng ảnh hưởng đến quá trình học tập, nên Trang quyết định trình báo lên cơ quan công an.
Đối tượng này là nữ giới. Thế nhưng mà sau khi nghiên cứu xác định rằng đối tượng đấy có nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, tức là xác định là đối tượng đã điều bị hại.
Là cái địa điểm giao tiền ấy là phải ở đêm tối và ở nhiều địa điểm khác nhau.
Ban đầu thì đối tượng đưa đến cổng bệnh viện Hưng Hà.
Thì sau khi chúng tôi nghiên cứu thấy rằng là cái địa điểm trên nó không đáp ứng được, không đảm bảo được cái tính mạng cũng như tài sản của bị hại.
Thế và tiếp tục đối tượng là điều bị hại đi rất nhiều nhiều nhiều nơi. Thế và cái.
Phương án cuối cùng chúng tôi đặt ra là để đảm bảo mục đích, để đảm bảo an toàn cho tính mạng của bị hại và tài sản bị hại.
Thì chúng tôi xác định là cái địa điểm cổng trường Cao đẳng Sư phạm Hưng Yên là cái địa điểm hợp lý.
Tại cơ quan điều tra, Thảo khai nhận từ năm 2012 đến thời điểm bị bắt đã đe dọa chiếm đoạt tiền của Trang lên đến 300 triệu đồng.
Cùng nhiều trang sức bằng vàng khác.
Sau khi chiếm đoạt được số tiền trên, đã dùng vào việc ăn chơi, mua sắm và tụ tập bạn bè.
Lúc đầu chưa nhận thức được.
Thì em đã có hành vi sai trái.
Đến bây giờ thì em nhận ra rồi thì muộn rồi, thì em mong là cơ quan điều tra giúp đỡ em.
Điều tra rõ số tiền để em có thể hoàn trả lại cho Trang.
Thì đối với một số các bị hại, đặc biệt là các học sinh sinh viên, là các cháu là nữ.
Mà có các biểu hiện bị đe dọa cướp đoạt tài sản như vụ án tương tự như trên.
Thì đề nghị là gia đình cũng như bị hại cung cấp.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết sẽ biến đổi trong 3 ngày tới.
Dự báo mưa trên khu vực hầu như ít xảy ra, có chăng sẽ chỉ là những cơn mưa nhỏ xảy ra.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong ngày mùng 9.
Nên nhiệt độ vì vậy cũng ít biến động, chỉ đạt ở mức là 30 đến 33 độ trong khoảng trưa chiều.
Trong khi đó, vùng núi từ Nghệ An đến Huế tiếp tục nắng nhiều và khô.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể đạt mức là 34 đến 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, thời tiết cũng không có quá nhiều sự thay đổi.
Trời vẫn mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Riêng vùng núi phía Bắc khu vực có nơi nắng nóng và đạt ở mức là 35 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, do chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam thổi yếu.
Trời có mây thay đổi và hầu như không có mưa.
Những cơn mưa rào cục bộ trong mấy ngày qua cũng đã giảm hơn.
Nếu có chăng cũng chỉ xảy ra thoáng qua và không đủ để xoa dịu tình hình nắng hạn tại đây.
với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 32 đến 34 độ.
Còn các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ trưa chiều tại đây vẫn lên cao khi đạt ở mức là 33 đến 36 độ.
Nắng nóng cục bộ duy trì nhiều tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Về đêm và sáng, nhiệt độ ở đây giảm nhanh xuống chỉ còn là từ 23 đến 26 độ.
Nên thời tiết lúc này sẽ mát mẻ hơn.
Những thông tin về thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại